Họ cũng gặp một số các vấn đề, ví dụ như là bị đột quỵ chẳng hạn, thậm chí là đột quỵ ngay trong lúc rèn luyện thể thao.
Vậy nguyên nhân nào gây ra đột quỵ? Các yếu tố như là căng thẳng trong cuộc sống hoặc là thói quen thức khuya hoặc là yếu tố di truyền thì có phải là nguyên nhân gây ra đột quỵ hay không ạ?
Câu hỏi này chắc là có hai ý.
Vấn đề là chúng ta thấy rằng như thế này, đột quỵ cũng có thể xảy ra ở người trẻ.
Và những người thì được quan niệm là rất khỏe mà biến cố có thể xảy ra đột ngột.
Đây là chúng tôi nói là đột quỵ thì với tính chất là chỉ do vấn đề ở mạch não thôi. Dạ.
Thế còn nhiều trường hợp thì chúng ta thấy tử vong đột ngột mà không phải do mạch não, nhưng có những vấn đề về tim mạch mà chưa phát hiện được, trước đây chưa phát hiện được.
Thế thì đối với những người trẻ mà đột ngột như thế thì thường.
Thì người ta thấy rằng là bị chảy máu là nhiều hơn, dễ bị xuất huyết não.
Xuất huyết não ở những người này thì không phải là do tăng huyết áp, cũng không phải là do rối loạn lipid máu, cũng không phải là do các rối loạn về mặt đông máu.
Nhưng mà có thể có những cái mà chúng ta thấy rằng là nguy cơ tiềm ẩn của xuất huyết não.
Ví dụ như là mạch não sẵn có, nó có những cái dị dạng mà nó dễ vỡ.
Ví dụ như là phình mạch nhưng không được phát hiện.
Đến một lúc là chúng ta gắng sức một cách tối đa, có thể cái áp lực trong lòng mạch nó lớn và nó vỡ ra và gây đột quỵ.
Thế thì việc làm sao mà chúng ta có thể là chúng ta phòng ngừa được những trường hợp như thế này?
Thì chúng tôi thấy rằng là những này ở người trẻ mà có những cái dấu hiệu thần kinh mà chúng ta không giải thích được.
Ví dụ như là đau đầu.
Tự nhiên đau đầu, uống thuốc giảm đau cũng có thể không đỡ, ví dụ như vậy.
Hoặc là có những cái như là mắt nhìn mờ, ví dụ như vậy. Tất cả.
Tất cả những cái gì mà nó xảy ra ở trên cái giác quan, cái phần đầu của chúng ta thì chúng ta nên đi kiểm tra về các vấn đề mạch máu.
Nhiều khi chúng ta phát hiện được những cái dị dạng và người ta có những cái phương pháp để người ta điều chỉnh cái dị dạng đấy.
Và chúng ta tránh được cái nguy cơ phải tai biến mạch não.
Thế còn cái thứ hai nữa, về mặt di truyền thì người ta thấy rằng là có thể có những cái yếu tố về gia đình đối với những người đột quỵ.
Tuy nhiên rằng cho đến nay thì người ta chưa chứng minh được là có một cái sự liên hệ rõ ràng giữa những người có những cái yếu tố gia đình như vậy.
Hỏi sâu hơn một chút về các vận động viên luyện tập thể thao cường độ cao thì cũng có những người họ bị đột quỵ ngay khi mà họ đang luyện tập hoặc đang thi đấu.
Vậy thì bác sĩ có lời khuyên nào cho những người như vậy?
Đấy thì đối với chúng tôi về đột quỵ thì chúng tôi sẽ, nếu như mà có những cái dấu hiệu như vậy, ví dụ đau đầu nhiều, mắt nhìn mờ, đấy, thì chúng ta nên kiểm tra về mạch não.
Hoặc là có những người mà có những cái cảm giác hay hồi hộp, không giải thích được nguyên nhân, thì chúng ta phải kiểm tra về những cái rối loạn về nhịp.
Hoặc là những người mà thấy rằng là nhịp của mình nó khá chậm.
Hoặc là khá nhanh thì chúng ta nên kiểm tra về nhịp.
Và chúng tôi cũng xin lưu ý với các bạn là những người mà trẻ bây giờ cũng rối loạn lipid máu không phải là hiếm.
Như vậy là cần phải theo dõi rất là sát những diễn biến hoặc thay đổi của cơ thể.
Những người mà đang mắc các.